Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tiếp thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Cảnh báo chiêu trò ve sầu thoát xác, huy động vốn trái phép qua mạng Internet.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật Đại tướng.
Patrushev Nikolai Platonovich, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Liên bang Nga.
Nhân chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Cùng dự buổi tiếp có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an của Việt Nam.
Và Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Cho rằng chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Thể hiện tình hữu nghị và mối quan hệ hợp tác gắn bó giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Giữa Bộ Công an của Việt Nam và Hội đồng An ninh Liên bang Nga nói riêng. Tổng Bí.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ lời cảm ơn chân thành đối với nhân dân Liên Xô và nhân dân Nga anh em.
Đã luôn dành cho Việt Nam sự giúp đỡ trí tình.
Khẳng định hợp tác an ninh, quốc phòng là một trong những trụ cột của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Giữa hai nước được hai bên chú trọng củng cố và tăng cường.
Mong muốn Việt Nam và Liên bang Nga tiếp tục tăng cường và mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực.
An ninh truyền thống và phi truyền thống cũng như các lĩnh vực khác.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich nhiệt liệt chúc mừng thành công của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng ta.
Và chúc mừng đồng chí Nguyễn Phú Trọng được tín nhiệm bầu lại làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương.
Trân trọng chuyển tới đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lời thăm hỏi chân thành của Tổng thống Liên bang Nga Putin.
Và Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Liên bang Nga Medvedev.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich đã thông tin cho Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Về một số nội dung chính trong hợp tác với Bộ Công an Việt Nam.
Khẳng định Liên bang Nga coi trọng và luôn mong muốn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Tiếp tục được tăng cường, phát triển ổn định, bền vững trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực diễn biến phức tạp.
Cũng trong chiều nay, tiếp thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng về việc Nga đã nghiên cứu thành công.
Sáng chế thuốc điều trị và vaccine phòng COVID-19, tin tưởng mạnh mẽ rằng Nga sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Chào mừng Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich, Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga thăm làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh kết quả làm việc.
Của đoàn với Bộ Công an và Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Điều này khẳng định quan hệ hợp tác an ninh, quốc phòng là trụ cột của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Thủ tướng vui mừng về việc Nga đã nghiên cứu thành công sáng chế thuốc điều trị và vaccine phòng COVID-19.
Tin tưởng mạnh mẽ rằng Nga sẽ sớm vượt qua đại dịch.
Đặc biệt, cảm ơn chính phủ Nga đã dành tặng cho Việt Nam lô vaccine Sputnik V trong chuyến thăm này.
Đồng thời cho rằng việc đẩy mạnh sản xuất vaccine là hết sức quan trọng.
Thủ tướng đề nghị phía Nga tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển.
Thủ tướng khẳng định quan hệ hai nước cần có sự đột phá mạnh mẽ hơn nữa thời gian tới.
Trong cả lĩnh vực kinh tế, an ninh quốc phòng.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich bày tỏ ấn tượng về các cuộc làm việc với Bộ Công an, Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Nhấn mạnh vấn đề cấp bách hiện nay là chống đại dịch COVID-19.
Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga cảm ơn Việt Nam đã tặng Nga vật tư y tế.
Cử chỉ này minh chứng tốt đẹp cho mối quan hệ hai nước.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich thông báo.
Tổng thống Liên bang Nga đã quyết định tặng nhân dân Việt Nam một lô vaccine Sputnik V.
Trên tinh thần hữu nghị giữa hai nước, Nga sẵn sàng cung cấp cho Việt Nam số lượng đầy đủ loại vaccine này.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich bày tỏ cảm ơn.
Thiện chí hợp tác của Việt Nam trên các lĩnh vực.
Khẳng định những vấn đề mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu.
Sẽ được chuyển tới các bộ, ngành, cơ quan liên quan phía Nga xem xét giải quyết.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam vào sáng nay.
Đại tướng Patrushev Nikolai Platonovich, thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga.
Đã tới dự lễ khánh thành tượng đại thi hào Pushkin.
Một món quà nghệ thuật do Hội Nhà văn Nga trao tặng cho thủ đô Hà Nội.
Cùng dự có đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga.
Tại Việt Nam Konstantin Vnukov.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và các đơn vị của thành phố Hà Nội.
Đại thi hào Alexander Pushkin từ lâu đã được người dân Việt Nam biết đến.
Là một nhà thơ, nhà văn, nhà viết kịch nổi tiếng.
Là mặt trời thi ca Nga bởi những đóng góp to lớn của ông.
Trong việc phát triển ngôn ngữ văn học Nga hiện đại.
Và là biểu tượng của dòng văn học lãng mạn Nga thế kỷ XIX.
Tên tuổi của ông gắn liền với tuyệt tác thơ tình.
Tôi yêu em, bản thơ ca bất hủ được biết đến bởi hầu hết người yêu thơ trên thế giới.
Với hàng nghìn tác phẩm nổi tiếng, di sản của ông là một phần không thể tách rời của nền văn hóa Nga.
Mà còn lan tỏa đối với nền văn học người dân Việt Nam, đặc biệt với tầng lớp thanh niên.
Tượng đài Đại thi hào Pushkin được đặt tại công viên Hòa Bình, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Có trọng lượng 1,5 tấn, cao 2,1 mét.
Đây thực sự là một tác phẩm nghệ thuật khắc họa được vẻ đẹp của vị danh nhân vĩ đại.
Món quà ý nghĩa này không chỉ góp phần thúc đẩy tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nga.
Mà còn để nhân dân Hà Nội và những người yêu mến tài năng cùng những áng thơ bất hủ của Pushkin.
Có thể lưu giữ và chiêm ngưỡng hình ảnh của đại thi hào nước Nga qua nhiều thế hệ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Ngoại giao tổ chức lễ trao tặng kỷ niệm chương.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc và vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng đồng chí Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao đồng chủ trì buổi lễ.
Cùng dự buổi lễ còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo Bộ Ngoại giao.
Đại diện các cơ quan của Bộ Công an và Bộ Ngoại giao.
Tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trao tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho ba đồng chí Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Gồm Tô Anh Dũng, Nguyễn Quốc Dũng và Nguyễn Minh Vũ.
Đồng chí Bùi Thanh Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao.
Đã trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam cho Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Gồm Trung tướng Lương Tam Quang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Hai cá nhân gồm Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, Thiếu tướng Dương Hà, Cục trưởng Cục An ninh Đối ngoại Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Bùi Thanh Sơn, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao.
Chúc mừng các vị lãnh đạo Bộ Công an được nhận kỷ niệm chương vì sự nghiệp ngoại giao Việt Nam lần này.
Thứ trưởng Thường trực Bùi Thanh Sơn khẳng định.
Đây là sự ghi nhận của Bộ Ngoại giao đối với sự đóng góp của các vị lãnh đạo ngành công an vào sự nghiệp đối ngoại chung của đất nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng các đồng chí được trao tặng kỷ niệm chương.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quan hệ giữa Bộ Công an và Bộ Ngoại giao đã được hình thành từ 75 năm trước, ngay sau khi Cách mạng tháng 8 thành công.
Từ đó đến nay, hai ngành ngoại giao và công an luôn gắn bó chặt chẽ, cùng với quốc phòng tạo nên thế trận vững chắc, góp phần xứng đáng phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, thân thiết, sự phối hợp giúp đỡ hiệu quả của các đồng chí lãnh đạo, cán bộ Bộ Ngoại giao đối với lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Đồng thời đề nghị các đơn vị thuộc hai cơ quan tiếp tục phát huy những kết quả, sáng kiến nhằm đẩy mạnh việc phối hợp, đóng góp vào việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục chuyến công tác tại Thanh Hóa ngày hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ, Văn phòng Bộ Công an đã có buổi làm việc tại Công an huyện Cẩm Thủy và trại giam Thanh Cẩm, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an, đóng địa bàn trên xã Cẩm Thành, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Tại Công an huyện Cẩm Thủy, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của lực lượng công an huyện trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong đó, đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao việc triển khai thực hiện đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã của Công an huyện Cẩm Thủy. Việc triển khai thực hiện hai dự án lớn của Bộ Công an về dữ liệu quốc gia về dân cư và sản xuất cấp quản lý căn cước công dân. Đồng chí Thứ trưởng cũng thống nhất.
Với đề xuất xây dựng lại trụ sở làm việc của công an huyện Cẩm Thủy về vị trí mới, cấp thêm một số phương tiện chuyên dùng phục vụ công tác chiến đấu của công an huyện.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại buổi làm việc với trại giam Thanh Cẩm, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ trại giam Thanh Cẩm trong khắc phục khó khăn để làm tốt công tác quản lý giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu tập thể Đảng ủy, Ban giám thị trại giam Thanh Cẩm cần thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các quy định về công tác giam giữ và chính sách chế độ đối với phạm nhân.
Chú trọng hơn nữa đến các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, giáo dục tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ, xây dựng khối đoàn kết nội bộ thống nhất, dân chủ, chú ý quan tâm đến chế độ về ăn mặc ở, điều trị bệnh, đào tạo nghề của các phạm nhân.
Động viên các phạm nhân cố gắng cải tạo tốt để sớm trở về với gia đình, tái hòa nhập xã hội.
Đối với đề xuất điều chỉnh quy hoạch cải tạo nâng cấp một số phân trại và điều chuyển phân trại 2 nằm bên bờ sông Mã của trại giam Thanh Cẩm, đồng chí Thứ trưởng thống nhất về chủ trương và yêu cầu các cục nghiệp vụ của Bộ Công an khẩn trương đánh giá, khảo sát và báo cáo lãnh đạo bộ để chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2021 tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
2021 là năm đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được lãnh đạo Bộ Công an giao tổ chức huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân của công an các đơn vị địa phương trên toàn.
Theo kế hoạch tuyển quân năm 2021, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức tiếp nhận, huấn luyện cho gần 12.000 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Trong đó có gần 10.000 cán bộ chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương và gần 2.000 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã giao 10 trung đoàn tổ chức tiếp nhận, huấn luyện tại 23 địa điểm trên cả nước.
Riêng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc đóng quân tại Quảng Ninh tiếp nhận huấn luyện 1.545 chiến sĩ mới của Bộ Tư lệnh và Công an 12 địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận và biểu dương Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có sự chuẩn bị chu đáo, kỹ lưỡng, khoa học và chuyên nghiệp công tác huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm 2000.
Để khóa huấn luyện được tổ chức đạt kết quả yêu cầu đề ra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xác định nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ mới là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, then chốt của công tác huấn luyện năm 2000.
Từ đó quán triệt cho các đơn vị trực thuộc làm tốt công tác quản lý, huấn luyện, đảm bảo chất lượng huấn luyện chiến sĩ mới, đáp ứng mục tiêu yêu cầu.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các tổ chức đoàn thể quan tâm chăm lo sức khỏe, đời sống vật chất và tinh thần, thực hiện đầy đủ chế độ, chính sách, làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, giúp chiến sĩ yên tâm, Bây giờ quan bên trên để chụp ảnh tại cảnh sát cơ động. Xin kính chúc đồng chí đội trưởng. cố gắng rèn luyện, đạt kết quả cao nhất.
Quán triệt phương châm hành động của toàn lực lượng Công an Nhân dân năm 2021, chủ động nêu gương kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Hôm nay tại Hà Nội, các đơn vị trong cụm thi đua số 6 Bộ Công an gồm Văn phòng Bộ, Cục Đối ngoại, Cục Pháp.
Chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Cục Hồ sơ Nghiệp vụ đã ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2021.
Tại lễ ký kết, các đơn vị đã thống nhất những nội dung quan trọng để phấn đấu trong năm 2021, trong đó điển hình là chủ động báo cáo đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước ban hành các chủ trương, giải pháp chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, tham mưu lãnh đạo Bộ chỉ đạo bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện quan trọng, trọng tâm là bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, bầu cử Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2000.
và Paragames 11, quán triệt thực hiện đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế theo định hướng tại Đại hội Đảng 13 và Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 76, phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy và làm sâu sắc hơn các mối quan hệ đã được thiết lập với cơ quan thực thi pháp luật các nước và các tổ chức quốc tế, tập trung xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Vào tối nay ngày 17 tháng 3, Bộ Y tế cho biết có thêm 7 ca mắc mới COVID-19 là bệnh nhân số 2561 đến 2567, trong đó có 5 ca bệnh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa và 2 ca ghi nhận tại Hải Dương là người nhà của các ca bệnh được ghi nhận trước đó và đã được cách ly.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly là 36.923 người.
Theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Trong ngày, 40 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Việt Nam đã điều trị khỏi cho 2.198 ca.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội liên quan tới vụ mua bán chế phẩm Redoxy 3C để xử lý duy trì chất lượng hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án xác định, ông Nguyễn Đức Trung và ông Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Aptic đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxin 3C của công ty Watchwater, Cộng hòa Liên bang Đức để xử lý, duy trì chất lượng hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Nguyễn Trường Giang, Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Arctic.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian vừa qua, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an và Công an các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đã tăng cường đấu tranh với nhiều hình thức huy động vốn, kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép trên mạng Internet như là sàn Forex, Winsbank hay là app MyAladin.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận nên những đối tượng đứng sau những sàn huy động vốn trái phép này luôn biến đổi một cách tinh vi để liên tục hoạt động dưới nhiều vỏ bọc nhằm dụ lừa được nhiều người dân.
Ngay sau khi các trang huy động vốn kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép như sàn Forex, Winsbank hay app MyAladdin.
Bị lực lượng công an đấu tranh xử lý thì sàn giao dịch Garden Ball với phương thức cách huy động tiền cũng tương tự lại xuất hiện.
Với những lời chào mời có cánh như còn hơn cả chứng khoán, vàng, thậm chí lợi nhuận hơn cả bất động sản.
Kèm theo đó là những video hướng dẫn cách lập tài khoản cho đến phương pháp đầu tư Garden Ball tràn lan trên mạng xã hội.
Theo người hướng dẫn tên Đạt trong đoạn clip này, chỉ cần khớp vài lệnh qua điện thoại và may mắn thì mỗi ngày số tiền của người đầu tư có thể tăng lên 500 lần. 400 đô đi. Ok. Thì tối nay mình có cược là cũng được hơn 3.000 đô nha mọi người. Nên là cái việc mình kiếm tiền như thế nào thì mọi người có thể xem qua cái video này. Cam kết với mọi người là rất là uy tín nha. Nên là mọi người chơi.
Cái sàn này thì cứ yên tâm. Đối với cái hình thức huy động vốn của Garden Go ở hiện tại thì nó không phải là mới ở Việt Nam, mà trước đây.
Ở Việt Nam cũng đã có một số các cái đối tượng sử dụng các cái hình thức với tên gọi khác nhau, ví dụ như Forex, My Aladdin. Cái việc của các đối tượng này sử dụng chung một thủ đoạn là lợi dụng cái sự tin tưởng.
Cả tin và cũng như là mong muốn đổi đời của các người dân với cái mức lợi nhuận cam kết có thể từ hàng chục đến hàng trăm phần trăm một ngày.
Nhưng điểm mới của cái My Garden Gold là đối tượng đã sử dụng cái tỷ giá cam kết trả lợi nhuận dựa trên cái tỷ giá chênh lệch giữa đồng Việt Nam và USD hoặc là các cái đồng ngoại tệ khác.
Để tham gia giao dịch, nhà đầu tư phải đăng ký tài khoản và nạp tiền vào tài khoản ngân hàng được cập nhật trên website hệ thống.
Sàn sẽ quy đổi số tiền mà người chơi nạp vào theo tỷ giá đô la Mỹ. 1 đô la Mỹ tương đương 23.300 đồng đến 23.400 đồng.
Sau khi hoàn tất tài khoản và nạp tiền, người chơi được tùy chọn số tiền giao dịch và có 30 giây để tiến hành cá cược, đặt lệnh sell xanh hoặc buy đỏ theo tỷ giá của BTC.
tại thời điểm hiện tại nếu sự đoán đúng nhà đầu tư sẽ được hưởng chín mươi số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược

tại thời điểm hiện tại nếu sự đoán đúng nhà đầu tư sẽ được hưởng chín mươi số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược ngược lại sẽ mất toàn bộ số tiền đặt cược

Khi tham gia đầu tư hệ thống có dấu hiệu sử dụng tiền ảo làm phương tiện huy động vốn, kinh doanh theo phương thức đa cấp trái phép, thanh toán bất hợp pháp này. Bản tin nhật ký an ninh đến.